Tại khu vực biển Long Châu, Hải Phòng, tổ công tác Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 phát hiện một tàu vỏ sắt không có biển số hiệu.
Có biểu hiện nghi vấn nên đã yêu cầu dừng phương tiện để tiến hành kiểm tra.
Trên tàu có hai thuyền viên do ông Đỗ Văn Khởi, 52 tuổi, trú tại phường Bạch Đằng, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh làm thuyền trưởng.
đang chở hơn 20 lít dầu đeo.
Tại thời điểm kiểm tra, thuyền trưởng không xuất trình được hồ sơ giấy tờ của phương tiện.
Không có các loại hóa đơn chứng từ chứng minh tính hợp pháp của số dầu đeo đang chở trên tàu.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản vi phạm hành chính, tạm giữ phương tiện và hàng hóa.
Tiến hành các biện pháp xác minh, điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.